Cũng có đưa ra trong cái chương trình hợp tác giữa hai bên. Tuy nhiên thì về phía Bộ Kế hoạch Đầu tư thì cũng thấy rằng là có nhiều vấn đề cần phải được đàm phán, thảo luận thêm với phía Trung Quốc về cái dự án này, về các cái điều kiện vay, nhất là việc lựa chọn nhà thầu, rồi là các cái lãi suất, rồi các cái điều kiện khác. Nên chủ trương hiện nay là sẽ tiếp tục là tìm nguồn vốn, có thể là Trung Quốc hoặc các nguồn vốn khác để làm cái đường này, vì đây là rất quan trọng. Tại phiên họp báo, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường cũng đã khẳng định việc chôn chất thải của Formosa chưa gây ảnh hưởng đến môi trường do phát hiện sớm. Trong thời điểm mà lấy mẫu đối với bùn thải thì cũng đã lấy mẫu môi trường xung quanh, bao gồm lấy nước ngầm ở khu vực mà chôn lấp, lấy mẫu đất, lấy trên 30 mẫu đất. Cái việc phân tích này cũng nhằm để đánh giá xem là việc chôn lấp này có tác động ảnh hưởng gì đến môi trường không. Thì cũng rất may là do cái việc phát hiện cũng còn sớm, việc chôn lấp chưa lâu nên là cái chất thải bùn thải này chưa tác động ảnh hưởng môi trường nên cái.
Mức độ đạt quy chuẩn môi trường bình thường. Một vấn đề nhận được sự quan tâm của báo chí, đó chính là việc website của Vietnam Airlines và màn hình hiển thị thông tin ở các khu vực làm thủ tục bay.
Tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài và Tân Sơn Nhất bị hacker tấn công.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông đã gửi thông điệp tới cộng đồng mạng Việt Nam.
Ở đây chúng tôi cũng xin khuyến nghị với các cơ quan báo chí và thông qua cơ quan báo chí chúng ta.
Chúng ta khuyến nghị với cộng đồng mạng và cộng đồng an toàn thông tin Việt Nam là chúng ta phải tuân thủ pháp luật và đạo đức nghề nghiệp.
Tránh những cái hành vi khiêu khích hoặc thách thức không cần thiết, ví dụ như dùng những nhóm hacker của Việt Nam tấn công lại nhóm hacker của nước này hay nước khác.
Tại phiên họp báo, nhiều thông tin cũng đã được cung cấp.
Như sẽ trả lời những câu hỏi về vụ thanh tra.

Nợ xấu vẫn dưới mức 3% theo như mục tiêu đã đặt ra. Vụ việc bổ nhiệm ông Trịnh Xuân Thanh sẽ bị xử lý nghiêm.
Chiều ngày 2 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức công bố quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về hành vi vi phạm quy định về quản lý chất thải nguy hại trên địa bàn phường Kỳ Trinh và Sông Chí, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Theo Đại tá Bùi Đình Quang.
Thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Sau khi xác định có dấu hiệu của tội phạm về việc xả thải chất thải nguy hại của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Gang thép Hưng Việt Formosa Hà Tĩnh trên địa bàn thị xã Kỳ Anh trong thời gian vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an Hà Tĩnh đã khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý chất thải nguy hại.
Xảy ra trên địa bàn thị xã Kỳ Anh. Xác định lượng chất bùn thải bị chôn lấp tại phường Kỳ Trinh và phường Sông Chí.
Là chất thải công nghiệp nguy hại cần được xử lý có nguồn gốc từ Formosa.
Công ty cổ phần tư vấn xây dựng và quản lý môi trường đô thị Kỳ Anh vận chuyển và trôn lấp trái phép.
Vụ việc được kết luận có dấu hiệu vi phạm hình sự.
Cho đến giờ phút này thì cơ quan điều tra cũng đã tiến hành triệu tập gọi hỏi, tổ chức điều tra từ hợp đồng, từ nguồn thải.
Cho đến việc chôn lấp nguồn thải thì đi đến mấy kết luận như sau.
Thứ nhất là công ty môi trường đô thị Kỳ Anh không được cấp phép và không có phép để xử lý các nguồn thải này.
Đấy là cái việc thứ nhất.
Cái việc thứ hai là công ty Formosa của Hà Tĩnh đã ký hợp đồng với công ty môi trường đô thị Kỳ Anh.
Để đưa nguồn thải ra xử lý là cũng không đúng quy định.
Không đúng quy định. Việc xử lý bùn thải của công ty môi trường đô thị Kỳ Anh lấy từ nguồn thải Formosa thì đã được kết quả giám định.
Đó là gì? Đó là bùn thải có cái chất bùn thải công nghiệp nguy hại theo quy định của pháp luật.
Và việc công ty môi trường đô thị Kỳ Anh đã vận chuyển số bùn thải này ra để chôn lấp ở hai địa điểm.
Không đúng quy định là trái.
Vì vậy cho đến hôm nay có cái kết quả giám định của Bộ Tài nguyên Môi trường có cái thông báo.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Đối với cái hành vi của một số người là liên quan trong cái vụ xảy ra 11 tháng 7 vừa qua.
Trả lời các câu hỏi liên quan đến việc khởi tố vụ án.
Đại tá Bùi Đình Quang khẳng định, trong quá trình điều tra, khởi tố vụ án, cơ quan điều tra không chịu bất cứ sức ép nào.
Việc khởi tố hình sự vụ án không tách rời việc xác định nguồn thải với người xử lý nguồn thải.
Trách nhiệm của các cơ quan hành chính nhà nước cũng sẽ được xem xét thấu đáo.
Tuy nhiên, xử lý như thế nào còn tùy thuộc vào mức độ vi phạm.
Thưa quý vị và các bạn, cơn bão số 2 mặc dù không đổ bộ trực tiếp vào nước ta.
Nhưng hoàn lưu sau bão được dự đoán với lượng mưa lớn sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh phía Bắc nước ta.
Vì vậy, việc tăng cường công tác ứng phó với mưa lớn và sạt lở đất lũ quét cần được đặc biệt chú ý.
Theo thông tin từ Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, do ảnh hưởng của bão số 2.
Từ đêm ngày 2 tháng 8 đến hết ngày 4 tháng 8, ở Bắc Bộ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to.
Riêng vùng núi và Trung du Bắc Bộ, phía Tây Bắc Bộ có mưa to đến rất to, từ 100 đến 200 mm.
Có nơi trên 250 mm, cấp độ rủi ro cấp 1, 2.
Do các tỉnh phía Bắc vừa trải qua đợt mưa lớn của bão số 1, nhiều địa phương vấn đề tiêu thoát úng vẫn còn diễn ra cục bộ.
Bên cạnh đó, hệ thống hồ đập tại nhiều tỉnh phía Bắc, việc chứa nước đã đạt 90 100% dung tích thiết kế.
Cần được xả bớt để bảo đảm an toàn.
Vì vậy, Ban chỉ đạo Trung ương yêu cầu các địa phương chủ động các phương án ứng phó với mưa lớn.
Ngập úng ở vùng trũng, lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi.
Đối với trên biển, do sức gió vẫn đạt cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, 8.
Mưa rông mạnh kèm lốc xoáy, biển động mạnh nên người dân cần tuân thủ theo hướng dẫn của các cơ quan chuyên môn.
Kịp thời di chuyển tàu thuyền ra khỏi vùng nguy hiểm để bảo đảm an toàn.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 2 từ đêm ngày hai tháng 8 đến hết ngày bốn tháng 8.
Ở Bắc Bộ sẽ có mưa, có nơi mưa vừa, có nơi mưa to.
Riêng vùng núi và Trung du Bắc Bộ, phía Tây Bắc Bộ có mưa to đến rất to.
Với lượng là từ 100 đến 200.
Có nơi trên 250 mm.
Thủ tướng Chính phủ đã có công điện chỉ đạo phòng chống cơn bão này.
Để chủ động phòng, tránh, ứng phó, hạn chế thiệt hại do bão.
Trước hết là đối với phương tiện, tàu thuyền hoạt động trên biển, tránh tư tưởng chủ quan.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Tập trung theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, tổ chức dự báo, cảnh báo.
Cung cấp thông tin cho các cơ quan thông tin đại chúng và các cơ quan có liên quan.
Để kịp thời thông tin đến người dân và phục vụ công tác chỉ đạo ứng phó với bão.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo ngành thủy sản phối hợp với lực lượng biên phòng tuyến biển.
Chính quyền các địa phương và các cơ quan đơn vị có liên quan ra soát kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Đặc biệt là các tàu đánh bắt xa bờ hoạt động ở khu vực có nguy cơ ảnh hưởng của bão.
Chủ động hướng dẫn tàu thuyền không đi vào và khẩn trương thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Những trường hợp không bảo đảm an toàn, kiên quyết yêu cầu di chuyển về bờ tránh trú.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo các đơn vị quản lý hoạt động vận tải nắm chắc thông tin.
Hướng dẫn bảo đảm an toàn cho các tàu vận tải trên biển.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng chỉ đạo chuẩn bị phương án bố trí lực lượng, phương tiện.
Tại các khu vực sung yếu, sẵn sàng hỗ trợ địa phương triển khai cứu hộ, cứu nạn, tổ chức sơ tán khi có yêu cầu.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố theo dõi chặt chẽ, thường xuyên cập nhật diễn biến của bão.
Để kịp thời chỉ đạo các cấp chính quyền ở địa phương và người dân triển khai các biện pháp chủ động phòng, tránh.
Ứng phó có hiệu quả, kiên quyết không để xảy ra thiệt hại do chủ quan.
Thưa quý vị, cũng do ảnh hưởng của cơn bão số 2 vào chiều ngày 2 tháng 8 tại huyện Bảo Thắng và Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Đã xảy ra rông lốc và sấm sét khiến hai người tử vong.
Tại huyện Bảo Thắng.
Cơn rông lốc cục bộ đã làm tốc mái 13 nhà dân và làm gãy đổ cây cổ thụ cao khoảng gần 50 mét.
Đè sập hoàn toàn căn nhà cấp 4 của gia đình anh Trần Đức Trọng sinh năm 1984.
Khiến cháu Trần Việt Anh sinh năm 2015 tử vong tại chỗ và bà Vũ Thị Liên sinh năm 1952 bị thanh dầm nhà sập rơi vào đầu gây chấn thương nặng.
Cùng thời điểm trên, tại thôn Ma Ngán, xã Lùng Khấu Nhin, huyện Mường Khương đã xảy ra một trận rông lốc, mưa lớn.
Và sét đánh khiến một người tử vong và hai người bị thương.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lào Cai và các đơn vị chức năng.
Đã khẩn trương đến hiện trường nắm bắt tình hình, chỉ đạo các lực lượng tại chỗ, giúp đỡ các hộ gia đình bị thiệt hại, khắc phục hậu quả do thiên tai gây ra.
Gia Lai hiện là tỉnh có số người mắc bệnh sốt xuất huyết cao nhất cả nước, nhưng ý thức phòng chống bệnh của người dân rất kém.
Từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh Gia Lai đã ghi nhận gần 3.800 trường hợp mắc bệnh.
Trong đó đã có một trường hợp tử vong. Hơn 2 phần 3 số xã, phường, thị trấn của tất cả 17 huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh đã có bệnh nhân.
Đáng chú ý, đây là năm thứ hai liên tiếp bệnh sốt xuất huyết bùng phát tại Gia Lai, không còn theo quy luật 3 đến 5 năm như trước đây.
Ông Đinh Hà Nam, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Gia Lai cho biết, bệnh sốt xuất huyết đúng theo quy luật là từ 3 đến 5 năm mới quay lại một lần.
Nhưng mầm bệnh đã nằm trong cộng đồng, vector truyền bệnh cũng nằm trong cộng đồng.
Dẫn tới mầm bệnh vẫn còn tồn tại nên nó không theo chu kỳ, diễn biến khá phức tạp và ngành y tế tỉnh đang hết sức lo lắng.
Năm 2015 ghi nhận một trường hợp tử vong, từ đầu năm đến nay cũng đã ghi nhận một trường hợp tử vong.
Mặc dù ngành y tế Gia Lai đã làm rất mạnh, tổ chức chiến dịch người dân tự diệt muỗi, lăng quăng, bọ gậy để phòng chống bệnh Zika và sốt xuất huyết.
Tuy nhiên, qua công tác kiểm tra sau các chiến dịch thì gần như công tác vệ sinh môi trường không có chuyển biến gì.
Người dân nghĩ đây là trách nhiệm hoàn toàn của ngành y tế.
Chiều ngày 2 tháng 8 tại tự trường phổ thông cơ sở Nguyễn Đình Chiểu, Hà Nội tổ chức lễ khánh thành sân chơi hòa nhập cho trẻ em khuyết tật.
Chương trình do chính phủ Australia cùng nhiều đơn vị doanh nghiệp tài trợ.
Với diện tích 200 m2, được khởi công xây dựng đúng vào ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6 năm 2000.
Được sự hỗ trợ miễn phí về thiết kế của trường Đại học Xây dựng và thi công của nhóm Think Playground.
Sau 2 tháng thực hiện, sân chơi hòa nhập trẻ em của trường phổ thông cơ sở Nguyễn Đình Chiểu được khánh thành.
Bao gồm nhiều trò chơi như xích đu, cầu trượt, bánh xe khổng lồ, vườn âm thanh, con đường cảm nhận.
Đây là địa điểm giúp các em học sinh nói chung, đặc biệt là các em khuyết tật nói riêng.
Có cơ hội được tham gia vui chơi như những bạn bè cùng trang lứa.
Có thể nói, để xây dựng thành công.
Chơi hòa nhập không chỉ là nỗ lực của nhà trường, của cá nhân và các đơn vị tập thể.
Mà quan trọng nó còn thể hiện thông điệp về tình yêu thương, sự quan tâm đối xử bình đẳng giữa các học sinh với nhau.
Năm học mới lại sắp bắt đầu.
Bên cạnh việc lo mua sắm sách vở, đồ dùng cần thiết cho con em mình.
Có một vấn đề khiến các bậc phụ huynh không khỏi băn khoăn.
Đó là cứ đến hẹn lại thu một khoản tiền không nhỏ đóng góp đầu năm học.
Điều đáng nói là nếu chỉ là những khoản thu theo quy định.
Thì tiền trường đã không trở thành gánh nặng.
Nhưng thực tế từ nhiều năm nay.
Có nhiều khoản thu ngoài ý muốn luôn là nỗi bức xúc của nhiều phụ huynh.
Mặc dù ngành giáo dục đã có những quy định rõ ràng.
Hơn 140 triệu đồng mà trường Trung học cơ sở Ba Đình, quận Ba Đình, Hà Nội.
Đã phải trả lại cho hơn 300 phụ huynh do thu sai quy định.
xảy ra từ năm học hai nghìn mười bốn hai nghìn mười năm
theo quyết định số năm mươi một hai nghìn mười ba
QD UBND.
Ngày 22 tháng 11 năm 2013 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Mức thu cơ sở vật chất phục vụ bán trú là không quá 100.000 đồng một học sinh một năm.
Tuy nhiên, vào cuối tháng 7 năm 2000.
Trước khi bước vào năm học chính thức.
Trường Trung học cơ sở Ba Đình đã thu của mỗi em học sinh bán trú là 500.000 đồng.
Tiền cơ sở vật chất ban đầu.
Sự việc này sau đó đã bị phát giác.
Buộc nhà trường phải trả lại cho mỗi học sinh 400.000 đồng.
tuy nhiên trước đó năm học hai nghìn mười ba hai nghìn mười bốn
Cũng với cách làm tương tự.
Trường Trung học cơ sở Ba Đình đã thu tiền cơ sở vật chất của học sinh lên đến 600.000 đồng.
Và số tiền lạm thu đã không được trả lại.
Cái khoản mà thu cơ sở vật chất ban đầu tiên là 500.000.
Sau đó bổ sung thêm 100.000 nữa là tổng 600.
Thì cái đấy thì tôi có hỏi lại cô chủ nhiệm khóa trước thì cũng là nói là.
Nhưng mà đến năm sau tôi chủ nhiệm.
năm đấy là năm học hai nghìn mười bốn hai nghìn mười năm
Thì các con lúc đấy là lên lớp 7 rồi.
Thì lúc đấy bắt đầu mới có thông tin là khóa dưới.
Là được trả lại khoảng 400.000 từ cái khoản thu đấy.
Thu 500 ban đầu cơ sở vật chất.
Thì các con mà tôi chủ nhiệm năm đấy thì hiện tại.
Hiện tại cái thời điểm tôi chủ nhiệm là không hề được trả lại.
Và đến bây giờ là sau 2 năm.
Các con năm nay bắt đầu bước lên lớp.
9 thì cũng vẫn chưa có thông tin là được trả lại.
Bên cạnh đó, mỗi phụ huynh còn phải đóng thêm.
Quỹ phụ huynh của lớp và quỹ phụ huynh của trường.
Riêng quỹ phụ huynh của trường đã là 400.000 đồng một học sinh một năm.
Mà các phụ huynh không biết rõ quỹ này dùng để chi vào những việc gì.
Thế nhưng cái quỹ phụ huynh trường.
Cái quỹ phụ huynh tù mù nhất.
Bởi vì là thu vào từng đấy tiền.
Ví dụ như trường tôi đây thu 200.000 một học kỳ.
Nhân lên 400.000 một năm.
Nhân với số học sinh là khoảng 1.400 học sinh.
Thì cái số tiền đó nó lên tới 560 triệu.
Nhưng mà cái chi thì họ có công khai chúng tôi là chi những cái gì đâu.
Nó thật là nhiều gia đình bắt buộc phải đóng.
Người ta cũng không dám có ý kiến.
Bởi vì là một ý kiến nhỏ nhoi không thay đổi được gì.
Nhưng mà khi mà vì nó không phải là một cái quỹ phụ âm.
Cộng rất nhiều khoản, rất nhiều khoản đầu năm.
Thì nhiều gia đình là thực sự ra là rất là khó khăn.
Nếu chỉ nhìn vào các khoản thu mà Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Cũng như các cơ quan quản lý khác.
Cho phép các trường được thu của phụ huynh học sinh.
Thì tiền trường không phải là gánh nặng với đại đa số phụ huynh.
Chẳng hạn, học phí ở bậc tiểu học được miễn phí.
Trung học chỉ có 40.000 đồng một học sinh một tháng.
Tuy nhiên, những khoản thu trên thực tế thì cao hơn rất nhiều.
Tháng chúng tôi có thu ví dụ như là tiền câu lạc bộ, tiền ăn.
Các con học bán trú thì có tiền ăn.
Rồi rất là nhiều tiền khác.
Thì sau khi chúng tôi nộp về thủ quỹ.
Thì cô thủ quỹ cũng không hề cho chúng tôi hóa đơn luôn.
Không chỉ lạm thu, thu sai quy định hay vượt mức thu quy định.
Câu chuyện không minh bạch với những khoản tiền mà cha mẹ học sinh.
Đóng góp tại trường Trung học cơ sở Ba Đình, Hà Nội.
Mà chúng tôi sẽ tiếp tục đề cập sẽ là những minh chứng.
Cho vấn đề lạm thu trong giáo dục phổ thông hiện nay.
Tối mùng 2 tháng 8 tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Liên hoan quốc tế võ cổ truyền Việt Nam lần thứ 6 năm 2016.
Đã chính thức khai mạc với sự góp mặt của hơn 50 đoàn võ thuật.
Đến từ Việt Nam, Maroc, Italy, Pháp, Mỹ, Nga, Algeria, Canada và Bồ Đào Nha.
Liên hoan quốc tế võ thuật cổ truyền Việt Nam lần thứ 6 năm 2016.
Diễn ra từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 8 năm 2016.
Với chủ đề Bảo tồn và phát huy võ cổ truyền Việt Nam.
Nhằm tôn vinh võ cổ truyền, di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Hướng đến trở thành di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Lễ khai mạc với sự tham gia biểu diễn của hơn 1.000 võ sư, võ sinh.
Diễn viên thuộc các đoàn võ thuật, nghệ thuật trong nước và quốc tế.
Đã tái hiện lại quá trình dựng nước và giữ nước của dân tộc Việt.
Trong đó tinh thần thượng võ, thể chất dẻo dai.
Ý chí quật cường đã làm nên sức mạnh của cả dân tộc.
Giúp dân tộc Việt Nam chinh phục thiên nhiên, chiến thắng mọi kẻ thù xâm lược.
Lần đầu tiên qua 6 kỳ liên hoan.
Nghi lễ tôn vinh tổ nghiệp võ cổ truyền đã được đưa vào chương trình như một hoạt động chính thức.
với sự tham gia của nhiều thành viên quốc tế.
Sau lễ khai mạc, các đại biểu đã tham gia giao lưu võ thuật tại các lò võ tiêu biểu trong tỉnh Bình Định.
Cùng ngày tại thành phố Tam Kỳ, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin tỉnh Quảng Nam.
Đã tổ chức kỷ niệm 55 năm thảm họa da cam ở Việt Nam.
Mùng 10 tháng 8 năm 1961, mùng 10 tháng 8 năm 2016 và đón nhận huân chương lao động hạng ba.
Trong cuộc chiến tranh xâm lược Việt Nam, Mỹ đã sử dụng nhiều loại vũ khí.
Trong đó, chất độc hóa học là vũ khí đã để lại nhiều hậu quả nặng nề.
Về môi trường và sức khỏe con người qua nhiều thế hệ.
Hơn 4,8 triệu người Việt Nam bị phơi nhiễm, hơn 3 triệu người là nạn nhân.
Tỉnh Quảng Nam có 35.000 người bị phơi nhiễm và hơn 5.500 người là nạn nhân bị nhiễm chất độc hóa học.
Đến nay, toàn tỉnh đã có 830 người chết vì chất độc này.
Nhiều gia đình có 3 nạn nhân trở lên phải vật lộn với bệnh tật hiểm nghèo.
Như liệt hoàn toàn hay một phần cơ thể, mù, câm, điếc, thiểu năng trí tuệ, tâm thần, dị tật bẩm sinh.
Nhiều năm qua, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin tỉnh Quảng Nam.
Đã làm tốt công tác chăm sóc, giúp đỡ các nạn nhân, hỗ trợ xây dựng nhà tình nghĩa.
Hỗ trợ vốn chăn nuôi, sản xuất, tìm việc làm và nuôi dưỡng các cháu nạn nhân chất độc da cam dioxin.
và trẻ em khuyết tật tại trung tâm thuộc tỉnh hội.
Tại buổi lễ, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin tỉnh Quảng Nam.
Đã vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng 3, phần thưởng cao quý của Chủ tịch nước trao tặng.
Trong phần tin thế giới, Mỹ và Singapore cam kết tăng cường hợp tác thúc đẩy TPP.
Bệnh than bùng phát tại Nga.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Mỹ kéo dài một tuần của Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long.
Nhân dịp hai nước kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Mỹ và Singapore đã nhất trí cam kết tăng cường hợp tác và thúc đẩy Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương.
TPP. Tối qua theo giờ Việt Nam, Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long đã hội đàm với Tổng thống Mỹ Barack Obama tại phòng bầu dục Nhà Trắng.
Tổng thống Obama khẳng định Singapore là một đối tác vững chắc của Washington.
Đồng thời nhấn mạnh hai nước đều cùng chia sẻ tầm nhìn về một khu vực châu Á-Thái Bình Dương thịnh vượng và hòa bình và về một thế giới an toàn hơn.
Về phần mình, Thủ tướng Lý Hiển Long một lần nữa nhấn mạnh tầm quan trọng của Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP mà cả hai nước đều tham gia ký kết và hối thúc các nhà lập pháp Mỹ thông qua văn kiện này.
TPP không chỉ mang lại lợi ích cho người lao động và các doanh nghiệp Mỹ mà còn phát đi tín hiệu rõ ràng và quan trọng rằng nước Mỹ sẽ tiếp tục dẫn đầu tại khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Do vậy, tôi hy vọng rằng văn kiện này sẽ nhanh chóng được các nhà lập pháp Mỹ thông qua.
Lời hối thúc Mỹ thông qua TPP cũng đã được Thủ tướng Lý Hiển Long đưa ra trước đó tại Hội đồng Doanh nghiệp Mỹ ASEAN ở Washington.
Sau cuộc đảo chính bất thành, mối quan hệ giữa Thổ Nhĩ Kỳ và phương Tây lại rạn nứt bởi những cáo buộc từ Thổ Nhĩ Kỳ.
Tổng thống Recep Tayyip Erdogan vừa đưa ra tuyên bố cho rằng cuộc đảo chính là một kịch bản được viết từ bên ngoài Thổ Nhĩ Kỳ.
Ngụ ý khả năng có sự liên quan của nước ngoài trong âm mưu này, dù ông không nêu đích danh nước nào.
Phát biểu tại dinh tổng thống ở Ankara, ông Erdogan cũng cáo buộc phương Tây hậu thuẫn khủng bố và những đối tượng thực hiện âm mưu đảo chính nhằm lật đổ ông.
Tổng thống Erdogan đề cập tới việc tòa án ở Đức đã không cho phép ông phát biểu trực tuyến trước đám đông ủng hộ ở Cologne hồi tuần trước.
Trong khi Ankara đã trao cho Đức danh sách hơn 4.000 tay súng bị truy nã, song không nhận được hồi âm.
Về phía Mỹ, ông cũng đặt câu hỏi về mối quan hệ giữa Ankara và Washington khi Mỹ vẫn chưa dẫn độ giáo sĩ Gulen.
Người hiện sống lưu vong ở Mỹ, vốn bị Ankara cáo buộc đứng sau âm mưu đảo chính về Thổ Nhĩ Kỳ.
Ve Iraklı mülteciyi ülkemizde barındırmak suretiyle Avrupa Hiện quan hệ giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Mỹ đã trở nên căng thẳng khi một số quan chức Thổ Nhĩ Kỳ cáo buộc Washington có thể đã đứng đằng sau âm mưu vụ đảo chính này.
Dịch bệnh than đã bùng phát tại miền đông bắc nước Nga khiến một người tại Yaman, vùng lãnh thổ Siberia tử vong.
Ngoài ra thì còn có gần 100 trường hợp khác cũng phải nhập viện để theo dõi tình hình sức khỏe.
Theo hãng tin TASS, trường hợp tử vong là một nam thiếu niên 12 tuổi được chuẩn đoán nhiễm virus bệnh than.
Người phát ngôn vùng Yaman cho biết hiện còn có hơn 90 trường hợp khác tại Nga phải nhập viện để theo dõi tình hình sức khỏe.
Giới chức địa phương cho biết dịch bệnh than còn là thủ phạm khiến hơn 2.300 con tuần lộc bị chết tại khu vực này.
Hiện tình trạng khẩn cấp đã được ban bố tại Yamalo Nenets.
Hàng chục nhân viên y tế đã có mặt tại ổ dịch để kiểm soát tình hình.
Giới chức hữu quan Nga đã phong tỏa ổ dịch và sẽ thực hiện mọi biện pháp cần thiết để bảo đảm toàn bộ vật nuôi được tiêm chủng vaccine ngừa bệnh.
Đồng thời bảo đảm dịch bệnh không có nguy cơ lây lan sang các vùng lân cận. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự của kênh Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.